Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 9, từ trưa ngày hôm nay 23 tháng 11.
Tại các vùng ven biển của tỉnh Phú Yên đã có gió lớn và biển động mạnh và mưa cục bộ.
Bão số 9 đang diễn biến phức tạp cộng theo chiều cường và gió mạnh xảy ra.
Những ngày tới sẽ có mưa lớn bất thường với lưu lượng từ 300 đến 500 mm.
Trong đó có khu vực lượng mưa đến 600 mm, khả năng ngập lụt trên diện rộng.
Các lực lượng phòng chống thiên tai của tỉnh Phú Yên đang túc trực 24 trên 24 giờ.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh cũng đã chỉ đạo các trường chủ động cho học sinh nghỉ học khi có mưa bão lớn.
Trực ban Bộ đội Biên phòng tỉnh Phú Yên cho biết, đơn vị đã trực tiếp thông tin đến 237 tàu thuyền của tỉnh.
Đang đánh bắt trên biển tìm nơi neo đậu tránh trú an toàn, đồng thời yêu cầu người dân gia cố chẳng chống.
Hạ lồng nuôi sâu để tránh sóng gió, nhất là đối với hàng chục nghìn lồng tôm hùm.
Và kiên quyết di rời người nuôi thủy sản lên bờ trước khi bão đổ bộ.